Tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 40 tỷ đồng vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công. Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột. Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 50 triệu đồng tiền mặt, hơn 20 điện thoại di động, một xe ô tô cùng nhiều tài liệu tang vật liên quan đến hoạt động ghi số đề. Bước đầu xác định đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay, mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây này giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hàng trăm nam nữ thanh niên bị phát hiện có biểu hiện sử dụng ma túy tại một quán karaoke tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Qua test nhanh xác định trên 130 đối tượng dương tính với ma túy.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra quán karaoke MTV Luxury tại số 9 đường Tôn Đức Thắng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng chức năng phát hiện có 16 phòng được 138 người thuê sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua đó thu giữ 6 bịch, 1,5 viên nén nghi là ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ 52 người.
Để điều tra về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời xử phạt các đối tượng còn lại về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang kiểm tra, xác minh tố giác về tội phạm.
Theo đơn của bà Ngô Thị Bảo Ngọc, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, tố cáo Phạm Văn Giàn cùng đồng bọn có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền là 2 tỷ 050 triệu đồng.
Ngày 27 tháng 6.
Năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy tìm người đối với họ tên Phạm Văn Giàn, giới tính nam, sinh ngày 28 tháng 3 năm 19.
Chứng minh nhân dân số 023555431 cấp ngày 8 tháng 10 năm 2014 tại Công an tp Hồ Chí Minh.
Hộ khẩu thường trú 65/3B, tổ 23E, khu phố 2, phường Hiệp Thành, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Đặc điểm nhận dạng, nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau đuôi mắt trái.
Đề nghị những ai biết thông tin liên quan đến người này thì cung cấp báo tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát hình sự, đội 8, địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, gặp cán bộ thụ lý Thiếu tá Nguyễn Văn Hà Minh, số điện thoại 069 318 7244 hoặc 0924 443 817.
Để tiếp nhận giải quyết theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những thông tin truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trình Văn Beo, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại huyện An Phú, tỉnh An.
Giang về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là đối tượng Lê Văn Tấn, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đối tượng Phạm Văn Được, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.